Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Dương Minh Tâm, trú tại phường 4 quận Tân Bình.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6, Dương Minh Tâm đã 7 lần thực hiện việc rút tiền từ hệ thống ngân hàng.
Chuyển về tài khoản của mình với tổng số tiền trên 10 tỷ 500 triệu đồng.
Sau đó Tâm chuyển trả ngược hơn 500 triệu đồng về ngân hàng, còn lại chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Tâm đã rút ra tiêu xài 6,5 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.